Vào khoảng 6 giờ sáng nay tại chợ Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Một ngọn lửa bất ngờ bùng phát từ một gian hàng bên trong chợ.
Và sau đó nhanh chóng lan rộng và bùng phát thành đám cháy dữ dội.
Theo đó, vào thời gian trên, người dân và các tiểu thương tại chợ Sóc Sơn.
Đã phát hiện ngọn lửa bùng phát lên từ khu vực giày dép của chợ này.
Và đã tìm cách dập lửa, đồng thời nhanh chóng thông báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, do trong chợ chủ yếu là các mặt hàng dễ cháy như quần áo, giày dép.
Nên chỉ trong vòng vài phút, ngọn lửa đã bốc cháy dữ dội, bao trùm toàn bộ chợ.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động hàng chục chiến sĩ.
Cùng nhiều xe cứu hỏa đến hiện trường và đến khoảng 7 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Rất may vụ cháy không có thiệt hại về người, tuy nhiên thiệt hại về tài sản là rất lớn.
Và chưa thống kê được cụ thể.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.